Theo số liệu báo cáo của Hiệp hội Điều Việt Nam, 5 tháng đầu năm nay, giá điều đã đạt mức giá kỷ lục trong 30 năm trở lại đây.
Tuy là giá trị xuất khẩu tăng nhưng sản lượng xuất khẩu điều thì lại giảm.
Các thị trường nhập khẩu đang chững lại vì sức nóng của giá điều và nỗi lo ngành điều xuất khẩu sẽ không bền vững của doanh nghiệp điều Việt Nam.
Thời điểm 5 tháng đầu năm, giá nhân điều xuất khẩu tại EU và Mỹ tăng hơn 25% so với cùng kỳ, đạt 20 triệu đô la Mỹ.
Giá điều cao khiến người tiêu dùng Mỹ và EU cân nhắc giữ hạt điều và các sản phẩm cùng loại như hạnh nhân, óc chó.
Giá xuất khẩu tới tháng 5 năm 2017 của ngành điều là hơn 9.200 đô la Mỹ trên tấn theo điều kiện giao hàng của FOB tại thành phố Hồ Chí Minh.

Nhà nhập khẩu và người tiêu dùng, bởi vì người ta sẽ nhận ra một cái mặt hàng mà với giá trị tăng khá là cao mà người ta phải suy nghĩ trong cái cách người ta bỏ tiền ra để người ta mua cái mặt hàng đó.
Tại hội nghị Ban chỉ đạo phát triển điều bền vững mở rộng năm 2017 được tổ chức mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Điều cho biết giá điều tăng kỷ lục 30 năm qua lên đến hơn 9.200 đô la Mỹ trên tấn nhân điều, nhưng sản lượng xuất khẩu đều giảm là vấn đề cần quan tâm nhất hiện nay.
Giá xuất khẩu tới tháng 5 là chúng tôi xuất được bình quân là khoảng 9.200 USD cho một tấn theo cái điều kiện cơ sở giá hàng FOB Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi năm ngoái thì chỉ có 8.200 thôi. Có nghĩa là một tấn nhân xuất khẩu thì mình xuất được cái giá tăng lên là khoảng 1.000 đô một tấn.
Thì cái này là cái mà nó đạt kỷ lục từ trước đến nay. Từ trước đến nay tôi làm điều 30 năm nay rồi, chưa năm nào giá suất cao như năm nay.
Năm 2016.
Thị trường Mỹ nhập khẩu hơn 970 triệu đô la Mỹ hạt điều từ Việt Nam, chiếm 34% tổng kim ngạch xuất khẩu, luôn giữ vị trí số 1.
EU chiếm vị trí thứ hai với khoảng hơn 600 triệu đô la Mỹ, chiếm hơn 21.
Điều đáng lo của Việt Nam là từ ngày 1 tháng 6, Luật Hiện đại hóa an toàn thực phẩm FSMA của Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm của Mỹ sẽ có hiệu lực.
FSMA sẽ áp dụng đối với các thực phẩm nhập khẩu, trong đó có hạt điều Việt Nam.
Kiểm tra trực tiếp các doanh nghiệp Việt Nam đang sản xuất và chế biến hạt điều.
Những doanh nghiệp mà không có cơ sở sản xuất sẽ bị loại trừ đầu tiên.
Sau đó rồi đến các doanh nghiệp mà sản xuất nhỏ, rồi đến những doanh nghiệp mà không đủ cái tiêu chí về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo Hội đồng hạt và trái cây khô quốc tế thì sản lượng điều năm nay ước tính dưới 3 triệu tấn, giảm hơn 170.000 tấn.
Theo quốc gia có sản lượng điều lớn nhất thế giới, khoảng 700.000 tấn trên năm là Bờ Biển Nga.
Thì năm nay sản lượng nước này chỉ đạt khoảng 500.000 tấn.
Cũng theo báo cáo của Hội đồng hạt và trái cây khô quốc tế thì Việt Nam chỉ giảm 4% sản lượng hạt điều trong năm nay.
Hiệp hội Điều Việt Nam cho rằng điều này cho thấy sự thiên vị giữa các nước sản xuất điều lớn.
Với các nước tiêu dùng để giảm sức nóng giá điều tăng cao như hiện nay.